Năm 2020 là năm đánh dấu kỷ niệm 20 năm nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về phụ nữ, hòa bình và an ninh.
Trong hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc, những nữ sĩ quan được xem là cầu nối giúp xây dựng lòng tin với các cộng đồng địa phương.
Từ đó giúp ngăn ngừa, giảm thiểu xung đột và đối đầu.
Việt Nam hiện có nhiều nữ sĩ quan tham gia hoạt động này như một lời khẳng định với thế giới trước những cam kết về bình đẳng giới.
2 năm trước, Trung tá Đỗ Thị Hằng Nga được cử đi làm nhiệm vụ tại phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc ở Nam Sudan.
Thời điểm đó, chị là nữ sĩ quan đầu tiên của Việt Nam nhận nhiệm vụ này.
Công việc của tôi lúc đó các thủ trưởng cũng rất quan tâm, cũng đã lựa chọn cho tôi đó là công việc mang tính là trong văn phòng, không phải thường xuyên đi ra ngoài tuần tra như các anh nam giới. Nhưng không vì thế mà công việc của tôi không phải vất vả hay là có những hiểm nguy. Còn tất cả những cái áp lực công việc hay là những.
Cho đến nay, Việt Nam đã cử ba nữ sĩ quan làm nhiệm vụ ở vị trí cá nhân cùng hàng chục nữ bác sĩ điều dưỡng trong các bệnh viện giã chiến.
Tại các phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tỷ lệ chiếm gần 17%, cao hơn nhiều so với mức kêu gọi của Liên Hợp Quốc.
Vượt lên những khó khăn trong môi trường khắc nghiệt, cả về sinh hoạt lẫn an ninh, an toàn.
Các nữ sĩ quan Việt Nam không chỉ làm tốt nhiệm vụ của mình mà còn có những đóng góp cho cộng đồng địa phương.
Địa bàn của các phái bộ là có nhiều cộng đồng đa dạng và phụ nữ giữ vai trò trong tất cả các khía cạnh về hòa bình ở các khu vực đó.
Việt Nam hiện có tỷ lệ nữ tại các phái bộ gìn giữ hòa bình là 16.
Điều này đã thể hiện cam kết về bình đẳng giới một cách rất cao của Việt Nam.
Không chỉ có hoàn thành nhiệm vụ mà họ còn tạo ra không khí, sự cảm hứng, sự truyền cảm những giá trị của Việt Nam đối với bạn bè quốc tế.
Cuối tháng 10 vừa qua, đánh dấu kỷ niệm 20 năm nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về phụ nữ, hòa bình và an ninh.
Những nữ sĩ quan gìn giữ hòa bình được xem là cầu nối giúp xây dựng lòng tin với cộng đồng địa phương.
Các quốc gia và tổ chức trên thế giới đã có nhiều sáng kiến và đóng góp để thúc đẩy sự tham gia của phụ nữ trong lực lượng gìn giữ hòa bình, trong đó có Việt Nam.